Kết quả xét nghiệm, 54 trường hợp chưa được lấy mẫu.
Thành phố Hồ Chí Minh nhận định quán bar Buddha hiện tại là ổ dịch của thành phố.
Các ngành chức năng đang tích cực điều tra xác minh các trường hợp đã đến Buddha 3 từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3.
Và các trường hợp tiếp xúc liên quan tới các trường hợp đã xác định mắc covid mười chín.
Thưa quý vị, thực hiện nhiệm vụ quản lý địa bàn, nắm tình hình, rà soát các trường hợp có liên quan đến tình hình dịch COVID-19.
Lực lượng công an nhân dân đã chủ động phát huy tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, rà soát đảm bảo chính xác, đúng tiến độ.
Và trên cơ sở đó đã phát hiện cách ly, theo dõi y tế kịp thời đối với các trường hợp nhập cảnh, tránh để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Lực lượng công an xã chính quy ngay khi được tăng cường về cơ sở cũng đang khẩn trương triển khai các biện pháp.
Để nâng cao hiệu quả công tác quản lý cư trú tại khu vực nông thôn, thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch kịp thời.
Xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại đã có thêm 10 trường hợp người nhập cảnh từ ngày 7 tháng 3 được rà soát, phát hiện và có biện pháp theo dõi y tế, cách ly kịp thời.
Với số nhân hộ khẩu hơn 40.000 người, chủ yếu là người ngoại tỉnh đến làm ăn sinh sống, thuê trọ trên địa bàn.
Việc nắm, giả soát được hết các đối tượng là rất khó khăn.
Tuy nhiên, xác định đây là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng để phòng chống dịch hiệu quả.
Các cán bộ chiến sĩ đã thực hiện nghiêm túc, đảm bảo không để sót lọt trên địa bàn.
Trên địa bàn xã Tân Triều có khoảng hơn 40.000 dân. Đấy, thì lực lượng công an chính quy về thì hiện nay là có 14 đồng chí.
Địa bàn thì rộng, dân cư đông, nhưng cán bộ chiến sĩ vẫn nêu cao tinh thần trách nhiệm để rà soát đến.
Cố gắng rà soát đến từng hộ, từng nhà dân.
Hiện nay thì lực lượng y tế, lực lượng công an xã cũng như là chính quyền địa phương thì đang tiếp tục giám sát các cái điểm cách ly.
Đồng thời có mặt 24 trên 24 giờ để đảm bảo khi người dân cần hỗ trợ thì sẽ luôn có mặt kịp thời.
Có thêm những điểm cách ly mới, lực lượng công an xã cũng phải chủ động các biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là ở những khu vực lân cận, vận động tuyên truyền các hộ liền kề, phối hợp, giúp đỡ, nâng cao ý thức phòng dịch.
Kịp thời nắm bắt diễn biến, những đối tượng có thể lợi dụng tình hình dịch bệnh để phạm tội hoặc thông tin sai lệch gây hoang mang trong nhân dân.
Kể cả các cuộc họp gấp như 11, 12 giờ đêm là đều có mặt hết. Mà bộ phận hàng vài chục người các bộ phận.
Cho nên là về cái ráo riết của cái an ninh để chống dịch này là tôi thấy là quá là mỹ mãn tuyệt vời.
Đối với lực lượng công an thì ngoài nhiệm vụ là rà soát những người từ nước ngoài về bắt đầu từ ngày mùng 7 tháng 3.
Về công tác đảm bảo an ninh chính trị, an toàn xã hội trên địa bàn, nhất là an toàn trật tự trên địa bàn thì chúng tôi đặt lên hàng đầu.
Vì vậy mà lực lượng công an vừa phải tuyên truyền, vừa phải giải thích cũng như là dùng các biện pháp khi mà chúng tôi tổ chức các biện pháp cách ly.
Công tác quản lý nhân hộ khẩu là một trong những nhiệm vụ trọng tâm mà lực lượng công an xã chính quy tập trung thực hiện ngay khi được tăng cường về cơ sở.
Cũng chính vì đã chủ động việc quản lý, nắm bắt địa bàn nên khi có yêu cầu rà soát người nhập cảnh chưa qua cách ly.
Công an xã chính quy đã thực hiện đảm bảo bài bản, chính xác và đúng tiến độ. Liên quan đến vụ nhân viên quán.

Chín xương sườn, xuất huyết ở bụng. Qua giám định pháp y về thương tích, chị Trang bị tỷ lệ tổn thương cơ thể tạm thời là 96%. Với hành vi nói trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Diện, Hiền, Hiên và Huân để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đồng thời mở rộng điều tra bổ sung, xử lý các đối tượng liên quan về tội hành hạ người khác.
Chứa mại dâm, bắt giữ người trái pháp luật và tội mua bán người.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh.
Bắt giữ nhiều quái xế điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Vào khoảng 19 h ngày 26 tháng 3, nhận được tin báo của người dân tại khu vực đường Nguyễn Thái Học.
Thuộc khóm Tây Khánh 2, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Có nhiều thanh thiếu niên đang tụ tập thành nhóm sử dụng xe mô tô chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng gây mất trật tự công cộng.
Lực lượng công an tỉnh An Giang đã triển khai kế hoạch và bắt giữ 8 đối tượng cùng với 9 xe mô tô các loại đưa về trụ sở công an phường làm việc.
Tại đây các đối tượng đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Qua kiểm tra, đa số các xe mô tô này đều được đối tượng thay đổi mẫu mã, kết cấu xe.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục xác minh điều tra làm rõ và xử lý nghiêm nhằm giáo dục dân đe chung.
Công an tỉnh Quảng Trị vừa có thông báo tìm chủ sở hữu số tiền liên quan đến vụ án Dương Văn Thuấn.
Sinh năm 1994, trú tại xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra từ tháng 5 năm 2019 cho đến tháng 8 năm 2019 tại địa bàn các xã Triệu An, Triệu Vân thuộc huyện Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị.
Quá trình điều tra vụ án, Công an tỉnh Quảng Trị đã tạm giữ 233.945.980 Việt Nam đồng trong tài khoản.
Mang tên Nguyễn Thị Thi và 72.691.371 Việt Nam đồng trong tài khoản 1021000019383 mang tên Nguyễn Thị Tám.
Cùng mở tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam chi nhánh Phố Hiến, tỉnh Hưng Yên.
Để phục vụ công tác điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị thông báo những người nào đã thực hiện giao dịch chuyển tiền vào các tài khoản nêu trên.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Địa chỉ km 02 quốc lộ 9, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị. Số điện thoại 0233 3890 238 hoặc 0948 808 595, gặp điều tra viên Nguyễn Đức Quý.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày ra thông báo, nếu không xác định được chủ sở hữu, người quản lý, người sử dụng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị sẽ tiến hành xử lý tài sản theo quy định.
Tiếp theo bản tin, biên tập viên Thế Cương.
Sẽ gửi tới quý vị thông tin về truy nã tội phạm.